Bộ Tài chính có buổi họp báo chuyên đề về Nghị định 32 của Chính phủ.
Quy định giao nhiệm vụ đặt hàng hoặc đấu thầu cung cấp sản phẩm dịch vụ công.
Sử dụng ngân sách nhà nước từ nguồn vốn kinh phí chi thường xuyên.
Để làm rõ hơn quy định về sử dụng ngân sách nhà nước từ nguồn vốn kinh phí chi thường xuyên.
Nghị định 32 quy định trách nhiệm của cơ quan quản lý cấp trên trong việc giao nhiệm vụ.
Đặt hàng, đấu thầu, trách nhiệm của đơn vị sự nghiệp công lập và nhà cung cấp sản phẩm.
Dịch vụ sự nghiệp công khác, trách nhiệm của cơ quan theo dõi, giám sát trong quá trình thực hiện.
Để bảo đảm tính minh bạch hiệu quả.
Theo đánh giá, Nghị định 32 tạo sự công bằng, minh bạch trong việc cung cấp sản phẩm.
Dịch vụ sự nghiệp công sử dụng ngân sách nhà nước.
Khi hoạt động đấu thầu được triển khai mạnh mẽ, chính các đơn vị cung cấp dịch vụ công.
Bao gồm cả các đơn vị của nhà nước cũng phải tăng cường năng lực hoạt động.
Chất lượng dịch vụ để có thể cạnh tranh, đấu thầu thành công.
Góp phần giúp chất lượng dịch vụ công ngày càng gia tăng, tính minh bạch ngày một cao hơn.